Liên quan đến công tác phòng chống dịch cúm gia cầm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã có cuộc họp khẩn cấp.
Triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch cúm gia cầm AH7N9.
Tại cuộc họp, tỉnh Quảng Ninh đề nghị cần tập trung cho công tác tăng cường tuyên truyền.
Về nguy cơ nguy hại và tính cấp thiết trong công tác phòng chống dịch.
Các địa phương có thống kê các cơ sở nhỏ lẻ chăn nuôi gia cầm.
Từ đó triển khai tiêm phòng chống dịch cúm ở gia súc và gia cầm.
Đồng thời hạn chế, thậm chí là cấm chuyển đổi vùng.
Đối với đàn gia súc, gia cầm trong thời gian giao mùa này.
Để phòng chống dịch, ngành y tế Quảng Ninh đã chuẩn bị đầy đủ thuốc men.
Vật tư hóa chất phục vụ cho công tác phòng chống dịch cúm gia cầm.
Cụ thể, tuyến tỉnh đã chuẩn bị 4,9 tấn cloramin B, hơn 2.300 khẩu trang.
140 bộ trang phục phòng hộ, hàng trăm chai nước xúc miệng.
Bốn máy phun hóa chất các loại.
Hiện lực lượng quản lý thị trường đang tập trung cao độ việc kiểm tra.
Kiểm soát gia cầm và sản phẩm gia cầm.
Mới đây, lực lượng quản lý thị trường đã kịp thời phát hiện và bắt giữ.
Tiêu hủy 300 con vịt nhập lậu tại huyện Bình Liêu.
Lực lượng hải quan siết chặt quản lý cửa khẩu để cho gia cầm.
Không có cơ hội nhập lậu vào Việt Nam từ biên giới.